Kính chào quý vị và các bạn. Sáng nay áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp ở khu vực Nam Lào, sau đó tiếp tục suy yếu thêm.
Nhưng trong từ 1 đến 3 ngày tới, nước ta vẫn có mưa trên diện rộng.
Tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây hơn, có mưa rào và rông rải rác.
Mưa tập trung nhiều hơn ở khu vực đồng bằng và ven biển.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ ở ngưỡng mát mẻ, không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, mưa rông sẽ ít hơn, chỉ xuất hiện cục bộ về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất ở Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó tăng lên ở mức 31 ba mươi bốn độ trong ngày 29, trưa chiều oi nóng.
Thời tiết đáng lưu ý nhất trong những ngày tới vẫn là các tỉnh duyên hải miền Trung.
Đối với khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ nay đến ngày 28.
Ở phần phía Bắc có mưa to đến rất to.
Phần phía Nam có mưa vừa đến mưa to.
Quý vị cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại vùng trũng thấp.
Sang ngày 29 mưa giảm dần, nhiệt độ 3 ngày tới sẽ mát mẻ khi không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Riêng phần phía Bắc có mưa vừa mưa to.
Trong ngày vẫn có khoảng thời gian có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất vào khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam, do vậy dự báo trong 3 ngày tới, những cơn mưa rào và dông còn lặp lại.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và thời gian mưa chủ yếu về chiều và tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ cũng có mưa rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to từ nay đến ngày 29.
Thời gian mưa chủ yếu về chiều tối.
Nhiệt độ ở ngưỡng vừa phải, trưa chiều phổ biến là